Vào khoảng gần 1 giờ sáng nay ngày 29 tháng 8, tại thôn Bản Pho, xã Mường Hoa, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một đám cháy lớn, thiêu dụi ba căn nhà và khiến cho một người tử vong.
Đám cháy bùng phát rất mạnh do phần lớn là nhà gỗ.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã huy động hơn 100 người cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Triển khai cứu hộ cứu nạn.
Tuy nhiên do đám cháy xảy ra trong đêm, ngọn lửa lại quá lớn nên đến 7 giờ sáng đám cháy mới được dập tắt.
Nạn nhân tử vong là anh Lê Văn Mậu, sinh năm 1986, cư trú tại tỉnh Yên Bái, là công nhân đến làm thuê.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ, đồng thời thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.